Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn quản lý người mắc COVID-19 tại nhà. Theo đó, F0 điều trị tại nhà thực hiện tự theo dõi sức khỏe hai lần một ngày vào buổi sáng, chiều hoặc là khi có các dấu hiệu triệu chứng cần chuyển viện cấp cứu điều trị.
Theo hướng dẫn mới, cơ sở quản lý sức khỏe người mắc COVID-19 sẽ hướng dẫn người bệnh thực hiện tự theo dõi sức khỏe và điền thông tin vào phiếu theo dõi sức khỏe người mắc COVID-19 tại nhà hai lần một ngày vào buổi sáng và buổi chiều.
Khi có các dấu hiệu triệu chứng cần chuyển viện điều trị cấp cứu.